Tại Đắk Lắk, từ ngày 20 tháng 6 sẽ có gần 88.000 trẻ từ 1 đến 5 tuổi tại 50 xã của thành phố Buôn Ma Thuột.
Và các xã khó khăn có tỷ lệ tiêm chủng thấp của các huyện Lắc, Ea Hờ Leo, Crong Park, Madurak, Chư Mờ Ga, Ea Ca sẽ được tiêm chủng bổ sung.
Chương trình kéo dài đến hết ngày mười tháng 7.
Hiện các địa phương đã điều tra, lập danh sách trẻ từ 1 đến 5 tuổi có mặt tại địa bàn tham gia tiêm chủng để tránh bỏ sót đối tượng.
Đồng thời đẩy mạnh tuyên truyền, vận động người dân biết và chủ động đưa con em đi tiêm chủng.